Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, hiện hoạt động chăm sóc quản lý người F0 đang cách ly tại nhà đã được triển khai hiệu quả.
Tuy nhiên thì vẫn còn một số nơi chưa thực hiện đúng hướng dẫn của Sở Y tế.
Và gây ảnh hưởng đến hiệu quả chăm sóc và điều trị.
Do đó, Sở Y tế Tp Hcm đã yêu cầu Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố Thủ Đức.
Cùng các quận huyện tập trung triển khai đẩy mạnh công tác kiểm tra.
Quản lý các ca F cách ly tại nhà.
Theo đó, các trạm y tế phường, xã, thị trấn, trạm y tế lưu động.
Phải quản lý được danh sách người F trên địa bàn bằng cách tập kết các giải pháp bao gồm.
Khi có kết quả xét nghiệm test nhanh hoặc ATPCR.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố Thủ Đức, quận quyện, phường xã thị trấn và trung tâm y tế.
Phải khẩn trương gửi ngay danh sách người f mới phát hiện về các trạm y tế.
Hoặc trạm y tế lưu động để triển khai công tác chăm sóc người f.
Tổ chức đến nhà để lấy mẫu xét nghiệm nhanh khi nhận được thông tin của người dân.
Báo có kết quả từ xét nghiệm dương tính qua điện thoại hoặc qua phần mềm hệ thống khai báo y tế điện tử.
Hoặc nhận được thông tin từ tổ covid cộng đồng, tổ dân phố.
Đăng nhập vào phần mềm hệ thống quản lý người cách ly và người bệnh covid mười chín để biết.
Và tiếp nhận danh sách người f mới thuộc địa bàn quản lý do các cơ sở y tế phát hiện.
Đồng thời sau khi phát hiện trường hợp f mới cần phải ghi lại đầy đủ thông tin về địa chỉ nhà.
Số điện thoại của người f và người thân trong gia đình.
Phổ biến và hướng dẫn cho người F biết và phát huy túi thuốc điều trị covid mười chín.
Ngoài ra cần tầm soát đủ điều kiện để cách ly tại nhà hoặc cách ly tập trung.
Hướng dẫn người F tự theo dõi và khai báo tình hình sức khỏe mỗi ngày.
Cung cấp các số điện thoại để người F biết và gọi khi cần sự trợ.